Chống người thi hành công vụ, trong đó có 3 đối tượng bị bắt tạm giam gồm Nguyễn Văn Nhơn, Huỳnh Văn Lấm, Trần Văn Nam, 4 đối tượng bị khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trước đó vào tối ngày 12 tháng 12 năm 2021, Ban chỉ huy công an xã Kiến An, huyện Chợ Mới nhận được tin báo từ người dân.
Tại khu vực ấp Phú Thượng 2 có nhiều đối tượng đang lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Trung tá Nguyễn Phú Cường, trưởng công an xã Kiến An đã nhanh chóng chỉ đạo tổ công tác có mặt tại hiện trường bắt quả tang các đối tượng cờ bạc.
Phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng bỏ chạy toán loạn.
Tổ công tác đã kịp thời bắt giữ được Nguyễn Văn Nhơn và thu giữ nhiều tăng vật liên quan tới hành vi đánh bạc.
Thấy Nhơn bị bắt, các đối tượng xung quanh chạy đến giằng co xô đẩy Trung tá Cường và các cán bộ đang làm nhiệm vụ để cho Nhơn thoát thân.
Lợi dụng đêm tối, một số đối tượng đã có những lời lẽ thô tục, hành hung Trung tá Cường và lực lượng làm nhiệm vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới đã khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Phúc Hậu, Nguyễn Trí Hải và Châu Thái Duy cùng chú tại xã Kiến An, huyện Chợ Mới về hành vi chống người thi hành công vụ.
Còn tại Hậu Giang, Công an huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang vừa triệt phá vụ tàng trữ trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy trên địa bàn thị trấn Nàng Mau, huyện Vị Thủy và thu giữ trên 500 gram thuốc lắc và ma túy tổng hợp.
Theo đó vào khoảng 19 h ngày 25 tháng 2, lực lượng công an đã kiểm tra một quán karaoke tại ấp 1 thị trấn Nàng Mau, phát hiện bắt quả tang 12 đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng đã phát hiện thu giữ hai bịch ni lông, bên trong có 395 viên nén màu hồng nhạt và một bịch ni lông được hàn kín bên trong có chứa tinh thể trong suốt.
Khám xét ô tô mang biển kiểm soát 65 A 26613, lực lượng công an đã thu giữ thêm một bịch ni lông bên trong có chứa tinh thể trong suốt.
Nghi là ma túy. Kết quả giám định các viên nén màu hồng nhạt là thuốc lắc MDMA có tổng trọng lượng trên 169 gram cùng trên 420 gram ma túy tổng.
Qua làm việc, Trần Phúc Lợi sinh năm 1994, trú tại thành phố Vị Thanh thừa nhận số ma túy trên là của Lợi, được Lợi mua với giá 100 triệu đồng từ thành phố Hồ Chí Minh về để sử dụng.
Còn ô tô mang biển kiểm soát 65A 26613 được Lợi thuê của người khác để đến thị trấn Nàng Mau dự tiệc, rồi lấy thuốc lắc và ma túy rủ mọi người cùng sử dụng. Làm.
Việc với cơ quan công an, các đối tượng còn lại đều thừa nhận về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Liên quan đến vụ lật cano du lịch ở thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam khiến 15 người tử vong và 2 người mất tích.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công an và Ủy ban nhân dân tỉnh về khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông đường thủy đặc biệt nghiêm trọng này.
Lực lượng công an Quảng Nam đã và đang tiếp tục phối hợp cùng với các lực lượng chức năng tìm kiếm các nạn nhân mất tích còn lại và khẩn trương điều tra nguyên nhân vụ việc.
Theo điều tra ban đầu, cano du lịch mang số hiệu QNA 1152 của công ty du lịch Phương Đông do ông Lê Sen sinh năm 1970 điều khiển chở 39 người.
Trong đó có 36 hành khách, bao gồm nhiều trẻ em, 3 thuyền viên, xuất bến Cù Lao Chàm từ 14 giờ để vào đất liền.
Khi đến vị trí cách trạm biên phòng Cửa Đại 1 hải lý thì bị sóng lớn đánh chìm.
Hành khách trên cano được trang bị áo phao và mặc áo phao trước khi xuất phát, bố trí ghế ngồi đầy đủ.
Đối với phương tiện cano qna 1152 được cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật có hiệu lực đến ngày 19 tháng 1 năm 2022.
Trọng tải toàn phần, số lượng người được phép chở sức kéo đẩy là 4,1 tấn, tương ứng 35 hành khách.
Thuyền trưởng Lê Sen có chứng chỉ chuyên môn phương tiện thủy nội địa hạng 3, đủ điều kiện điều khiển.
Đang tiếp tục tích cực thực hiện công tác điều tra.
Song song với công tác tìm kiếm cứu nạn, Công an tỉnh Quảng Nam đã và đang khẩn trương điều tra xác minh nguyên nhân vụ việc.
Công tác điều tra được tiến hành khẩn trương, khách quan, chi tiết, đúng theo quy định.
Để làm rõ nguyên nhân, tham mưu các cấp giải quyết vụ việc, làm rõ trách nhiệm của những tổ chức cá nhân có liên quan.
Trong sáng nay ngày 27 tháng 2, đại diện các cục nghiệp vụ gồm Cục Cảnh sát Hình sự, Viện Khoa học Hình sự.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã đến hiện trường phối hợp với Công an Quảng Nam tổ chức điều tra nguyên nhân vụ việc.
Về cái yêu cầu điều tra hiện nay ấy, thì cần phải thu thập các cái tài liệu để làm rõ các cái nguyên nhân, điều kiện xảy ra tai nạn.
Cũng như cái việc tổ chức vận tải cũng như là du lịch, vận tải hành khách và lữ hành.
Từ Cửa Đại ra Cù Lao Chàm xem cái quá trình thực hiện đấy có những vấn đề gì sai sót không.
Được biết, ngay sau khi vụ việc xảy ra, hơn 200 cán bộ chiến sĩ lực lượng công an Quảng Nam đã ngày đêm tích cực tham gia tìm kiếm cứu hộ cứu nạn.
Các nạn nhân mất tích, điều tra nguyên nhân vụ việc, đảm bảo an ninh trật tự hiện trường.
Hiện các lực lượng chức năng vẫn đang tích cực tìm kiếm hai nạn nhân mất tích.
Chính quyền địa phương đã tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ các nạn nhân.
Và gia đình các nạn nhân.
Vâng thưa quý vị, Cục Cảnh sát Giao thông cũng đã ban hành điện đề nghị công an các địa phương khẩn trương triển khai các biện pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Giả soát và đánh giá những tồn tại còn bất cập trong hoạt động vận tải hành khách trên đường thủy.
Riêng đối với các tuyến vận tải đường thủy từ bờ ra đảo, phải xác định rõ trách nhiệm của từng cơ quan có liên quan.
Đặc biệt là ở những nơi có nhiều lực lượng cùng có chức năng xử lý vi phạm.
Lực lượng cảnh sát đường thủy cũng sẽ tăng cường công tác tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Yêu cầu các chủ doanh nghiệp cá nhân kinh doanh vận tải hành khách kiểm tra và bảo dưỡng phương tiện sau thời gian dài không hoạt động do dịch COVID-19 trước khi đưa vào sử dụng.
Vâng, thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết là trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 thì nhu cầu sử dụng trang thiết bị y tế như là bộ xét nghiệm SARS-CoV-2.
Hay là máy đo nồng độ bão hòa oxy trong máu SPO2 tăng cao dẫn đến việc khan hiếm nguồn cung, có hiện tượng đầu cơ và găm hàng hoặc lợi dụng dịch bệnh để định giá bán trang thiết bị y tế bất hợp lý.
Bộ Y tế đã có văn bản gửi các đơn vị sản xuất kinh doanh nhập khẩu trang thiết bị y tế về việc đảm bảo cung cấp trang thiết bị y tế phục vụ cho phòng chống dịch COVID-19.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị ổn định hoạt động sản xuất kinh doanh, chuẩn bị kế hoạch và phương án đảm bảo nguồn cung trên nguyên tắc đảm bảo chất lượng sản phẩm.
Đồng thời chủ động tìm kiếm nguồn nguyên liệu để phục vụ sản xuất, nguồn hàng nhập khẩu trang thiết bị y tế phòng chống dịch covid mười chín.
Giá bán được yêu cầu phải phù hợp với các chi phí đầu vào, không bán qua nhiều cấp trung gian, tăng giá bất hợp lý để giữ bình ổn giá trên thị trường.
Yêu cầu các nhà phân phối bán lẻ thực hiện niêm yết giá, không gom hàng và tăng giá, không bán cho các đơn vị thu mua đầu cơ để tăng giá khi nhu cầu trong nước đang tăng cao, gây khan hiếm thị trường.
Và tiếp theo mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác sẽ có trong nhịp sống 24 trên 7 ngay sau đây.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên.
Thưa quý vị, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức mua bán số đề tại xã Phú Hội, thu giữ gần 70 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tang vật khác.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng phối hợp công an huyện Nhân Trạch và Trung đoàn Cảnh sát cơ động E29 Bộ Công an bắt quả tang đối tượng Lê Văn Tư, 53 tuổi, ngụ tại ấp Phú Mỹ 2, xã Phú Hội.
Đang có hành vi mua bán số đề với hình thức thông qua điện thoại di động để nhận tin nhắn bán số đề cho các con bạc, với tổng số tiền phơi gần 16 triệu đồng.
Và sử dụng điện thoại bán số đề cho Vi Hồng Thúy, 40 tuổi, ngụ thị trấn Long Thành, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai vào ngày 25 tháng 2 với số tiền gần 13 triệu đồng.
Sau khi biết Lê Văn Tư bị bắt, đối tượng Vi Hồng Thúy đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Tổng cộng, cơ quan chức năng đã thu giữ hai đối tượng, 4 điện thoại di động, một số dụng cụ dùng để ghi phơi đề và gần 69 triệu đồng tiền mặt.
Tòa án Nhân dân thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp vừa đưa ra xét xử đối với bị cáo Bùi Trung Nam, 35 tuổi, ngụ tại phường Tân Quy Đông, thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp về tội mua bán trái phép chất ma túy.
tòa án nhân dân thành phố sa đéc tỉnh đồng tháp vừa đưa ra xét xử đối với bị cáo bùi trung nam ba mươi năm tuổi ngụ tại phường tân quy đông thành phố sa đéc tỉnh đồng tháp về tội mua bán trái phép chất mạ tủy

Với thủ đoạn gian cảnh khiến cho người dân mất cảnh giác.
Trước đó khoảng 17 h chiều ngày 26 tháng 2, một phụ nữ đi làm về dựng xe máy trước nhà.
Trên đường số 1, phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Lúc này có hai thanh niên chở nhau trên xe máy đến giả vờ mua bún.
Trong lúc nạn nhân không để ý, một đối tượng đã bẻ khóa chiếc xe máy trị giá hơn 30 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Theo clip camera an ninh, toàn bộ sự việc chỉ diễn ra trong khoảng
Giây. Hiện công an phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân đã tiếp nhận vụ việc và đang điều tra truy xét.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an vừa ban hành văn bản đề nghị công an các địa phương khẩn trương.
Triển khai các biện pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Đồng thời ra soát, đánh giá những tồn tại bất cập trong hoạt động vận tải hành khách trên đường thủy nội địa.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Bộ Công an về triển khai các biện pháp.
Khắc phục hậu quả vụ tai nạn giao thông đường thủy nội địa gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Xảy ra ngày 26 tháng 2 tại vùng biển Cửa Đại, Hội An, Quảng Nam.
Cục Cảnh sát Giao thông đã chỉ đạo công an các tỉnh thành phố tập trung phối hợp với các lực lượng chức năng.
Khẩn trương rà soát, kiểm tra thống kê, đánh giá thực trạng tất cả hoạt động vận tải hành khách.
Liên quan đến phương tiện thủy nội địa gồm.
Hoạt động vận tải hành khách theo tuyến cố định, ngang sông dọc sông, du lịch, lễ hội, lưu trú nghỉ đêm.
Phòng Cảnh sát đường thủy Công an tp Hcm cũng đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền luật giao thông đường thủy nội địa.
Những nội dung của Nghị định 139 năm 2022 trên NDCP có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Trong đó có nhiều điểm mới, tăng mức phạt đối với các hành vi vi phạm và phòng chống đuối nước ở trẻ em.
Mức phạt được điều chỉnh theo hướng tăng từ gấp 3 lần cho đến 30 lần.
Theo các hành vi vi phạm, bên cạnh việc xử phạt tiền thì có những cái biện pháp xử lý kèm theo.
Ví dụ như là tạm giữ giấy chứng nhận khả năng chuyên môn thuyền trưởng thời gian từ 3 tháng đến 6 tháng.
Đối với Nghị định 139, các quy định được điều chỉnh theo hướng là xác định lỗi dựa trên công suất máy của phương tiện.
Lực lượng cảnh sát đường thủy tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật về trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Trong đó tập trung kiểm tra ngay tại các đầu bến.
Các địa bàn phức tạp về hoạt động vận tải hành khách kiên quyết đình chỉ hoạt động.
Và không cho xuất bến đối với các phương tiện không đảm bảo điều kiện an toàn như chở quá số người quy định.
Thiếu thiết bị an toàn, cứu sinh cứu đắm, không có danh sách hành khách theo quy định hoặc khi điều kiện thời tiết không đảm bảo.
Tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm đối với các hành vi vi phạm khi hoạt động trên đường thủy nội địa.
Đặc biệt là các hành vi nó là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Như là sử dụng phương tiện không đảm bảo.
Cái tiêu chuẩn an toàn kỹ thuật, người điều khiển phương tiện và người làm việc trên phương tiện không có bằng cấp chứng chỉ chuyên môn.
Trong cái thời gian tới mà xử phạt mà nó nặng hơn.
Thì những người mà đi chơi du lịch thì người ta cẩn thận hơn.
Hoặc là đi chơi hay là chạy ghe hoặc là đưa đò hay là đi trên sông thì người ta có ý thức hơn.
Và người ta cũng thể là chấp hành nhiều hơn.
Công tác tuyên truyền của lực lượng cảnh sát giao thông nhằm nâng cao nhận thức và ý thức chấp hành pháp luật về giao thông đường thủy nội địa.
Xây dựng văn hóa tham gia giao thông an toàn, xây dựng văn hóa ứng xử đúng pháp luật.
Xóa bỏ thói quen tùy tiện vi phạm quy tắc giao thông, hình thành ý thức tự giác.
Tuân thủ pháp luật khi tham gia giao thông, góp phần phòng ngừa, hạn chế và kéo giảm tai nạn giao thông đường thủy.
Cũng có người mặc áo phao nhưng cũng có người thì cũng không tuân thủ.
Nhiều lúc người ta đưa cho cũng không mặc máng lên xe thôi.
Nhưng mà người lên đó là mình nhắc nhở là mang khẩu trang là một, mặc áo phao.
Cho bảo đảm cho mình không mặc thì là tôi đuổi lên.
Bên cạnh đó, phòng cảnh sát đường thủy cũng phối hợp với chính quyền các địa phương, trường học.
Tuyên truyền phòng chống đuối nước cho trẻ em và chủ phương tiện giao thông đường thủy.
Đồng thời tặng áo phao cho các em học sinh.
Phường cũng lập những cái kênh thông tin tuyên truyền qua cái hệ thống Zalo.
Rồi trên fanpage Bến Phú Định của phường 16 thì mình đẩy mạnh tuyên truyền những cái.
Những cái văn bản pháp luật rồi tuyên truyền để nâng cao ý thức của người dân. Ở đây.
Dùng sông nước thì lúc nào là cũng dạy dỗ cho con em là vừa nước xong hay tắm xong gì đó.
Thì cũng với cha mẹ phải hướng dẫn cho các em hoặc là đi theo để chăm sóc cho các em.
Ngoài việc cung cấp kiến thức về cách xử lý tình huống, công tác cứu nạn cứu hộ khi xảy ra sự cố bất ngờ.
Hoặc tai nạn giao thông đường thủy, lực lượng cảnh sát giao thông cũng yêu cầu các chủ doanh nghiệp.
Cá nhân kinh doanh vận tải hành khách, kiểm tra bảo dưỡng phương tiện sau thời gian dài không hoạt động.
Do dịch Covid 19 trước khi đưa vào sử dụng để đảm bảo an toàn.
Thưa quý vị, những ngày qua khi giá xăng tăng cao, kéo theo lương thực, thực phẩm cũng tăng theo.
Chính vì thế khiến cho các tiểu thương và người dân không khỏi lo lắng.
Tại các chợ lẻ, giá trứng gà công nghiệp phổ biến trong khoảng 33.000 đến 35.000 đồng một chục.
Trứng vịt từ 36.000 đến 37.000 đồng một chục, tăng từ 1.000 đến 2.000 đồng so với sau Tết.
Những nhà cung cấp trứng gia cầm lớn của thị trường đều cho biết đang chịu rất nhiều áp lực về giá.
Nhưng vì doanh nghiệp tham gia chương trình bình ổn giá.
Nên sẽ giữ nguyên mức giá cho hết quý 1 năm 2022 và sẽ có sự điều chỉnh sau đó.
Không phải giá xăng tăng không mà giá nguyên liệu đầu vào, thức ăn đồ cũng vẫn tăng.
Và đồng thời bao bì.
Tem nhãn đều tăng hết.
Nhưng mà công ty mình đăng ký với thành phố bình ổn giá trước Tết, ngay Tết và sau Tết.
Thì theo tôi thiết nghĩ là cái giá này đương doanh nghiệp gồng.
Để mà làm sao cho cái vật giá thành phố nó ổn định.
Thì tôi nghĩ là chắc có lẽ là hết quý 1.
Nếu mà thị trường còn giá xăng, giá thức ăn, giá này kia như thế này.
Thì về mà hàng trứng thì để chúng tôi xem lại.
Ghi nhận tại các chợ trên địa bàn thành phố, những mặt hàng nhu yếu phẩm, thực phẩm.
Các tiểu thương cho biết, từ trước Tết đến nay, giá bán sỉ các mặt hàng thiết yếu như dầu ăn.
Đồ hộp, nước tương, nước mắm, sữa tắm, dầu gội đều tăng nhiều.
Nhất là dầu ăn tăng từ 1.000 đến 2.000 đồng một chai, nước tương tăng lên mức 338.000 đồng một thùng.
Bên cạnh đó, các loại thực phẩm như đậu, nấm, mì, bún.
Đều tăng từ 3 đến 5 đồng một kg.
Tuy nhiên, sức mua sau Tết đến nay ở các chợ đều vắng so với trước.
Là do xăng nó lên thì đều nhích lên một chút xíu, nhích lên một chút.
Giống như chị nói cần tây này mấy bữa nó là 22 ngàn thì hôm nay nó lên thành 25.
Là nó nhích lên 3.000 đồng để mà phụ vào tiền xăng.
Thì người tiêu dùng họ đi chợ hàng ngày, họ đi làm, họ đổ xăng.
Thì họ cũng biết xăng lên thì giá cả bên ngoài họ cũng sẽ biết nó sẽ lên.
Qua Tết thì bán rất là chậm, vật giá thì lên, tự xăng lên nên vật giá nó lên.
Đổ xăng lên thì gì cũng lên, chính mình đi bỏ hàng đi nữa, mình đi mình đổ xăng hoài cũng lên.
Ví dụ mà lần đổ 50 ngàn đi, mình đi được ấy, bây giờ mình đổ 50 ngàn đi được có mấy ngày.
Trước thực trạng giá xăng tăng kéo theo những mặt hàng khác tăng giá.
Cùng với dịch Covid-19 vẫn còn diễn biến phức tạp.
Nên người dân mong muốn các cơ quan quản lý nhà nước sớm có cơ chế bình ổn giá kịp thời.
Để đảm bảo nguồn cung hàng hóa tiêu dùng thiết yếu và hạn chế việc biến động giá của các mặt hàng.
Đặc biệt như xăng dầu tác động đến đời sống của người dân như hiện nay.
Hôm nay ngày 27 tháng 2, cuộc thi viết về nhà khép lại với những giải thưởng cao nhất được công bố.
Tác phẩm chung khảo đã được tổng hợp trong một ấn phẩm cùng tên.
Như sự nhắc nhớ về một giai đoạn khó khăn nhưng đậm tình người.
Cuộc thi viết với chủ đề Về nhà được chi nhánh miền Nam nhà xuất bản Hội Nhà văn phối hợp với trang.
Văn vn khởi xướng từ giữa tháng 12 năm 2021. Ban giám khảo đánh giá các tác phẩm gửi về là hợp.
Nhánh của ba dòng sáng tác: những chuyến về quê ăn Tết, những chuyến trở về từ bệnh viện dã chiến.
Và hoài niệm về mái nhà trong đời người. Với tổng điểm trung bình thuyết phục, Bút ký Chuyến về.
Nhà của Huyền do tác giả Linh Đan chấp bút đã nhận giải nhất.
Sau mùa dịch chúng tôi đều là những người bạn của nhau cả. Huyền đau hay Huyền đi bệnh viện hay bất.
Kể chuyện gì Huyền cũng tâm sự với tôi hết, kể cả cái lúc mà Huyền không có gì để ăn.
Hiền cũng chia sẻ với tôi, thì cũng qua đấy thì mình thấy rằng cái trận dịch này nó như một cái.
Sự thức tỉnh lương tri của mỗi người đó, có nghĩa là lâu nay chúng ta thường sống thờ ơ với những.
Gì ở xung quanh. Nhưng mà sau cái trận đại dịch vừa rồi thì gần như là nó là dịp để chúng ta.
Lắng đọng lại, chúng ta nhìn nhận lại. Trong hơn một tháng phát động, cuộc thi viết về nhà nhận.
Được 750 tác phẩm gửi về, đặc biệt có nhiều bài viết của kiều bào tại nhiều quốc gia như tại Đức.
Anh, Pháp, Hàn Quốc. Do đó, một điểm sáng khác của cuộc thi là thông điệp nhẹ nhàng mà sâu sắc trong.
Truyện Về nhà thôi của sư cô Diệu Hoa đang sinh sống tại Sri Lanka. Tác phẩm được ban giám khảo.
Chấm giải nhì. Và tất cả những người trong ban tổ chức sẽ tiếp tục tổ chức một thi về nhà, nhưng nó sẽ mang một cái nội dung khác, một cái chủ đề khác, về nhà ăn Tết vui vẻ và ấm áp, chứ không phải là những cái cuộc về nhà tan nát, những cuộc về nhà đầy tâm tư nặng trĩu âu lo, cuộc về nhà gọi là nó gây cho chúng ta những cái ám ảnh, những cái đau đớn.
39 tác phẩm chung cuộc được ban tổ chức tổng hợp trong ấn phẩm cùng tên, hy vọng gửi đến.
Độc giả những chiêm nghiệm về tình thân, về lòng trắc ẩn.
Sau một thời đoạn biến động của thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và cả nước nói chung.